Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã có kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19.
Kết quả kiểm tra điểm 30 gói thầu về hồ sơ, trình tự, thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận và một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi xuất nhập kho chưa hợp lý.
Một số hồ sơ dự thầu trúng thầu thiếu tờ khai hải quan, chứng nhận xuất xứ, chứng nhận chất lượng đối với các hàng hóa nhập khẩu.
Biên bản bàn giao và nghiệm thu hàng hóa chưa có chữ ký của cán bộ kỹ thuật, thiếu hồ sơ chứng minh xuất xứ, mã ký hiệu, nhãn mác, tính hợp lệ của sản phẩm hàng hóa.
Trong các gói thầu nói trên thì các đơn vị trên địa bàn tỉnh đã mua sắm 10 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Đối tượng Má A Tồng trú tại xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Vào lúc 13 h 15 phút ngày 17 tháng 5 tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 1299.
B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện và bắt quả tang Má A Tồng thu giữ 12 bánh heroin, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các lực lượng tham gia chuyên án.
Qua điều tra ban đầu, Má A Tồng khai đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Tòng được thỏa thuận nhận 40 triệu đồng tiền công, trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Do mâu thuẫn từ việc Ngô Hoàng Việt bị một nhóm dằn mặt cấm không được đưa công nhân của công ty Phước Đang vào làm việc cho công ty Việt An, trụ sở tại thị xã Phú Mỹ.
Việt đã thuê Nguyễn Hữu Nhân và một nhóm đối tượng mang theo hung khí đến trước công ty Việt An.
Khi gặp nhóm đối thủ là Nguyễn Hữu Trần, nhóm của Nhân chạy tới đạp Trần ngã xuống đất, thấy Nhân cầm khẩu súng trên tay, Trần bỏ chạy.
Sau đó cùng ba đối tượng khác quay lại mang theo gạch đá và đánh nhau với nhóm của Nhân.
Lực lượng công an phường Hát Dịch đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát thì phát hiện vụ việc nên đã kịp thời khống chế bắt giữ các đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ được gồm hai khẩu súng và bốn con dao tự chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian qua thì tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm đi giải quyết mâu thuẫn xuất hiện với tần suất ngày một nhiều trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù số thanh thiếu niên này đều nằm trong diện quản lý được cơ quan chức năng tuyên truyền giáo dục nhiều lần.
Nhưng với bản tính ham chơi, đua đòi nên vẫn ngựa quen đường cũ, lao vào những vụ hỗn chiến không phải là mâu thuẫn của mình.
Thực trạng trên cho thấy việc quản lý và nhận diện số thanh thiếu niên này tại địa bàn dân cư càng phải làm chặt chẽ hơn.
Đây là nhóm gần 20 thanh thiếu niên là thành viên của hội nhóm anh em Mân Thái tham gia vụ hỗn chiến tại tuyến đường biển Võ Nguyên Giáp vào rạng sáng ngày 8 tháng 5 bị công an quận Sơn Trà phát hiện ngăn chặn.
Bùi Thanh Phúc, 18 tuổi, chú phường Mân Thái.
Được cả nhóm tin tưởng đứng ra liên hệ mua hung khí và bom xăng.
Trong vụ việc này, điều đáng nói là khi được hỏi, số thanh thiếu niên hầu hết.
Không biết về nguyên nhân của cuộc hỗn chiến.
Còn đây là Nguyễn Quốc Khánh, tạm trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là một thành viên của nhóm ở Cẩm Lệ, cũng tham gia trực tiếp vào cuộc hỗn chiến ngày 8 tháng 5.
Vết thương trên tay còn khâu, chỉ là vết tích còn lại của vụ đánh nhau.
Đáng nói hơn, Khánh là thành viên rất tích cực trong rất nhiều vụ đánh nhau khác trên toàn thành phố và đang bị công an quận Liên Chiểu truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.

Điểm chung của một số vụ việc nêu trên đều xuất phát từ sự thiếu suy nghĩ, bồng bột của một bộ phận thanh thiếu niên dễ bị tác động.
Đáng nói hơn, phần lớn sự việc đều rất nhỏ, nhưng với cách nghĩ của số thanh thiếu niên này đã gây nên hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Tuyên truyền thật tốt các cái lối sống văn minh, lối sống đẹp đến và giáo dục tốt cái số trẻ vị thành niên này.
Thứ hai là đối với lực lượng công an thì chúng tôi cũng phải tăng cường công tác quản lý.
Rà soát và có thể nói là kiểm soát thật chặt, không để cho số này có điều kiện đối với từng phường, từng khu dân cư và thậm chí là từng tổ dân phố, từng nhà, là nếu có những em nào trong cái diện mà nghi vấn mà có cái biểu hiện tham gia cái hoạt động này hoặc là đã có tiền tiền sự vi phạm thì chúng tôi phải đưa vào diện quản lý thật chặt.
Hậu quả sẽ là khôn lường nếu như những hung khí tự tạo, những bom xăng tự chế phát huy tác dụng trong các cuộc hỗn chiến.
Đây là bài học cảnh tỉnh cho số thanh thiếu niên.
Mê tụ tập đánh nhau thì sớm muộn cũng phải chịu sự trừng trị của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đang thụ lý giải quyết đơn tố giác ông Phan Thịnh có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Để phục vụ công tác điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai truy tìm người có lai lịch như sau.
Họ và tên Phan Thịnh, giới tính nam, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú 3/10 khu phố 5, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 4 cm trên đầu mày phải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai thông báo ông Phạm Thịnh Biết liên hệ với cơ quan điều tra để làm việc.
Các cá nhân tổ chức khi phát hiện ông Phạm Thịnh đề nghị thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 47 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
số điện thoại sáu trăm chín mươi ba bốn trăm tám mươi một trăm tám mươi chín
Gặp điều tra viên Nguyễn Trung Dũng.

Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy.
Đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.